Thưa quý vị, hành vi vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt vẫn đang diễn ra phổ biến.
Có ít nhất 70% các vụ tai nạn giao thông đường sắt trên cả nước xảy ra tại các lối đi tự mở.
Trong đó có nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng gây thiệt hại về người và tài sản.
Có thể thấy rằng để ngành đường sắt phát triển và phát huy thế mạnh.
Đồng thời xây dựng được mạng lưới giao thông đồng bộ hiện đại.
Thì đã đến lúc các đường ngang lối mở tự phát cần phải được xóa bỏ triệt để và đồng bộ.
Chứ để tồn tại như hiện nay thì tai nạn giao thông đường sắt khó có thể kiềm chế và kéo giảm.
Mới đây, tại lối mở km 28 800 đường sắt Bắc Nam, đoạn qua xã Văn Tự, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra vụ tai nạn giữa tàu hỏa và xe đầu kéo.
Hậu quả, đầu tàu hỏa bị hư hỏng nặng, xe đầu kéo hư hỏng thân xe và rất may không có thiệt hại về người.
Thực tế theo quy trình.
Tại lối mở này, trước 90 giây khi tàu đến, nhân viên gác chắn phải hạ barrier để ngăn người và phương tiện đi vào.
Song do nhân viên chậm hạ barrier nên đã để xe đầu kéo đi vào lối mở, dẫn đến vụ tai nạn đáng tiếc. Đáng lẽ của người ta tuyên.
hậu quả đầu tàu hỏa bị hư hỏng nặng xe đầu kéo hư hỏng thân xe và rất may không có thiệt hại về người